Cụ thể vào hồi 10 giờ ngày 30 tháng 6, vị trí tâm bão còn cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 400 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Trong những giờ tới, bão còn có khả năng mạnh thêm và sức gió gần tâm bão mạnh cấp 8 đến cấp 9, giật cấp 11.
Và sẽ di chuyển với vận tốc là khoảng từ 10 đến 15 km mỗi giờ theo hướng Bắc Tây Bắc.
Sau đổi hướng Tây Bắc tiến gần vào đất liền Trung Quốc.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu bão nên khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa.
Có gió mạnh cấp 6, cấp 7, vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 8, giật cấp 10, sóng biển cao từ 4 đến 6 mét, biển động mạnh.
Trên vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau, khu vực giữa và Nam Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển quần đảo Trường Sa, gió Tây Nam mạnh cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, sóng biển cao từ 2 đến 4 m.
Biển động. Trở lại với thời tiết trên đất liền, do ảnh hưởng của hội tụ gió nên trong 3 ngày tới,
Tại các tỉnh thành ở phía Đông Bắc Bộ tiếp tục duy trì mưa rông diện rộng vào lúc chiều tối.
Cục bộ có mưa to khiến nguy cơ ngập úng bị đẩy lên cao, người dân cần hết sức cảnh giác.
Do mưa nhiều nên nền nhiệt trên khu vực giảm nhẹ, giao động là từ 24 đến 33 độ.
Đến với các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới, tại đây cũng tiếp tục có mưa rông diện rộng.
Với nhiều điểm xảy ra mưa vừa đến mưa to.
Do mưa lớn rồn rập nên nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất bị đẩy lên cao, người dân cần hết sức cảnh giác.
Nền nhiệt tại đây cũng có xu hướng giảm nhẹ, cao nhất trong ngưỡng là từ 30 đến 33 độ.
Ở Trung Bộ, các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế, do bắt đầu có mưa rông xuất hiện rải rác.
Nên từ ngày mai nền nhiệt sẽ có xu hướng giảm dần với mức nhiệt ngày đêm giao động là từ 26 đến 35 độ.
Nắng nóng thu hẹp dần về diện và chỉ còn xuất hiện cục bộ vài nơi.
Các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, những cơn mưa cũng xuất hiện nhiều hơn, giúp nền nhiệt tại đây giảm đi đáng kể.
Mức nhiệt cao nhất giữa trưa và đầu giờ chiều trong 3 ngày tới giao động là từ 32 đến 35 độ.
Cùng với sự hoạt động của hoàn lưu bão số 1 nên gió mùa Tây Nam có xu hướng hoạt động mạnh hơn.
Tại khu vực Tây Nguyên trong 3 ngày tới, mưa rông sẽ tăng mạnh.
Cục bộ có nơi có mưa vừa đến mưa to kèm theo tố lốc cũng như gió giật mạnh.
Mưa tăng cũng khiến nền nhiệt tại đây giảm nhẹ.
Các tỉnh thành Nam Bộ từ ngày mai mưa rông cũng tăng mạnh.
Cục bộ có nơi xảy ra mưa vừa đến mưa to.
Trong mưa rông cần đề phòng có tố lốc cũng như gió giật mạnh.
Nền nhiệt trên khu vực cũng có xu hướng giảm từ 1 đến 2 độ.
ngày đêm giao động là từ hai mươi bốn ba mươi ba độ